Hôm qua, Hội đồng Tư vấn chuyên môn đánh giá tai biến sau tiêm chủng của tỉnh Hải Dương đã họp để đưa ra kết luận cuối cùng về trường hợp cháu bé 4,5 tháng tuổi tử vong sau 2 ngày tiêm vaccine Quinvaxem tại trạm xá xã Ngọc Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vào ngày 27 tháng 10.
Hội đồng đã thống nhất kết luận trường hợp tử vong của cháu bé không có bằng chứng liên quan đến vaccine và quy trình tiêm chủng mà là sốc nhiễm khuẩn trên nền bệnh nhân bị nhiễm trùng huyết.
Sau sự cố này, Sở Y tế tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo các bệnh viện trên địa bàn đặc biệt chú ý quan tâm đến các trường hợp có liên quan đến tiêm vaccine để chăm sóc tích cực.